Kể từ năm tới, năm 2020, nước ta sẽ chính thức xóa bỏ hạn ngạch thuế quan về nhập khẩu đường.
Đồng nghĩa với việc ngành đường trong nước sẽ phải chịu sự cạnh tranh rất lớn khi mà đường nước ngoài nhập vào.
Trong bối cảnh đó thì việc giảm chi phí sản xuất là bài toán bắt buộc.
Vì vậy, tỉnh Phú Yên đã tập trung ứng dụng cơ giới hóa trong thu hoạch mía, giúp bà con giảm tối đa chi phí sản xuất.
Xã Ia Trà Rang, một trong những vùng có cánh đồng mía lớn của huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với đội công chặt chuyên nghiệp kết hợp một máy bốc mía vận hành liên tục.
Chỉ trong một buổi sáng, toàn bộ diện tích hơn 4 hectare mía này đã được thu hoạch xong và vận chuyển về nhà máy.
Dưới cái nắng gay gắt, máy bốc mía và xe chở mía cùng ba người vận hành có thể giải quyết được khối lượng công việc của gần 100 công lao động phổ thông.
Công bốc ấy là nó chạy xô, nó bốc một tổ công bốc nhiều xe quá, nên bốc được ít tấn này, rồi thì èo ụt chiều không bốc này.
Có cái máy bốc mía đấy thì bốc đêm, bốc ngày, bốc bất cứ lúc nào người ta cũng tận dụng được.
Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam đang đẩy mạnh ứng dụng cơ giới hóa trong thu hoạch mía nguyên liệu.
Tại các cánh đồng lớn, mía được máy cắt tại ruộng và bốc lên xe.
Nếu sử dụng công lao động thì phải mất chi phí 250 đồng một tấn mía.
Theo tính toán, một hectare mía có năng suất 60 tấn thì chi phí thu hoạch lên đến 15 triệu đồng.
Nay áp dụng cơ giới hóa, chi phí giảm chỉ còn 9 triệu đồng, nông dân rất phấn khởi.
Khi mình chặt cây mía ra, thứ nhất là mình bốc chuyển vào nhà máy luôn.
Không bị mất chữ đường và bị phơi.
Cái này nó sẽ vừa tiết kiệm được nhân công, vừa có chữ đường mà vừa không bị hao mía.
Huyện miền núi Sơn Hòa có hơn 13 hectare mía, chiếm gần 1/2 diện tích mía của tỉnh Phú Yên.
Tại vùng nguyên liệu trọng điểm này, hiện nay đã có 4 máy bốc mía, 2 máy thu hoạch được đưa vào vận hành.
Mặc dù vậy, so với yêu cầu thực tế thì vẫn chưa thể đáp ứng được.
Công ty KCB là quyết tâm là phải đưa những cái máy bóc mía về đây, máy thu hoạch mía về đây.
Bởi vì đối với là cái máy thu hoạch mía thì nó còn phụ thuộc vào cái diện tích mà anh muốn thu hoạch được bằng máy là anh phải trồng bằng máy.
Dù là như vậy nhưng mà năm nay công ty GCB cũng quyết tâm là phải đưa máy thu hoạch về để nó giảm được một cái phần nào cái giá công thu hoạch.
Theo tính toán của người trồng mía, chi phí cho nhân công từ khâu chăm sóc đến thu hoạch chiếm đến 30% giá thành.
Vì vậy, việc ứng dụng cơ giới hóa trong thu hoạch mía phải được triển khai nhanh và rộng rãi để giảm tối đa chi phí sản xuất.
Đây cũng là yêu cầu cấp thiết đặt ra không chỉ cho ngành mía đường tỉnh Phú Yên mà còn cho cả nước trong thời điểm hội nhập.